Vụ việc tàu vỏ thép đóng mới chưa bàn giao đã hỏng tại các tỉnh miền Trung gây nhiều bức xúc đối với ngư dân.
Mới đây nhất tại tỉnh Quảng Nam lại có thêm những ngư dân khởi kiện các đơn vị đóng tàu và cung cấp thiết bị.
Vì tàu vỏ thép đóng mới chưa kịp bàn giao đã hư hỏng.
Sự chậm trễ trong việc giải quyết của các cơ quan chức năng đang khiến nhiều ngư dân khốn đốn vì không thể ra khơi.
Đây là con tàu vỏ thép QNA 94679 TS có công suất 944 CV được đóng mới theo Nghị định 67.
Với giá hơn 16 tỷ đồng của ngư dân Trần Văn Liên ở thôn Tân An, xã Bình Minh, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Con tàu có thiết kế dài 26 m, rộng 7,1 m, tốc độ máy chính lên đến 10 hải lý một giờ.
Thế nhưng sau loạt thử máy đầu tiên đã hỏng máy và không thể bàn giao cho ngư dân.
Từ đó, con tàu nằm yên trên bờ hơn 16 tháng qua khiến gia đình ông Liên gặp rất nhiều khó khăn.
Mà trong quá trình đáng họ thấy rồi chuẩn bị bần vô thì thử máy trong âu thuyền đã bị sự cố đến giờ luôn.
Ở đây cũng mấy cuộc họp rồi mà không đem lại kết quả gì hết.
Cho nên là bằng cách là bên đây cũng đem đơn ra tòa.
Nên đến giờ thì tòa cũng xử hai lần rồi mà cũng chưa có tuyên án gì.
Theo mong muốn của mình thì mình phải kiếm cái số tiền là.
Trước mắt là để trả nợ ngân hàng, cái thứ nhì nữa là phải giải quyết theo hợp đồng.
Là anh trễ trong cái 16 ngày trở lên đó, là cái hợp đồng có ngày 2 triệu.
Cái thứ ba nữa đó là mình phải có cái chất tài nữa, mình phải có 6 tháng để dư ra để trả ngân hàng.
Chứ còn anh bước mà anh nhận vô chiếc tà mà anh lồm liền á.
Thì vô trả ngân hàng nữa thì không thể trả nổi ngân hàng.
Ông Trần Văn Liên ký hợp đồng đóng tàu vỏ thép với hai đơn vị.
Là công ty cổ phần đóng tàu Bảo Duy, trụ sở tại thành phố Đà Nẵng.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ kỹ thuật Liên Á, trụ sở tại thành phố Hà Nội.
Trong đó, máy tàu được công ty Liên Á cung cấp cho công ty Bảo Duy lắp ráp.
Thế nhưng khi tàu mới chạy thử máy đã hư hỏng nặng không thể sửa chữa được.
Từ khi xảy ra sự việc đến nay, các bên đổ lỗi cho nhau nên vào cuối năm hai nghìn.
Ông Liên đành phải khởi kiện ra Tòa nhân dân thành phố Tam Kỳ nhờ giải quyết.
Từ khi ngư dân mà tiếp cận cái nghị định 67 của chính phủ.
Mình được bà tạ bà thép được phê duyệt.
Hiện nay là một tàu là Trần Văn Liên đóng năm 2015, tàu vỏ thép.
Khi mà đóng xuống là thấy bị sự cố đây rất trầm trọng, hư máy.
Khăn của ông Liên vừa không đi làm được mà tạo sự cố thì cái lãi ngày còn tăng lên.
Quan điểm địa phương thì làm sao đó mà các cơ quan chức năng.
Để rồi đưa tàu lên hoạt động sớm, còn sớm còn tốt.
Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn là cũng mong muốn là sớm là tòa xử lý cái vụ việc này.
Để cho ông Trần Văn Liên có một cái máy mới để thay thế vô cái tàu để sớm.
Để tàu ra khơi đánh bắt, nhất là trong cái vụ cá chính.
Thứ hai là đề nghị Ngân hàng Nhà nước là xem xét khoanh cái khoản nợ.
Trong cái quá trình mà sự cố từ tháng 3 năm 2016.
Cho đến khi.
Qua tìm hiểu, để đóng tàu theo Nghị định 67, ông Liên đã bán chiếc tàu gỗ.
Nhưng chẳng may, chiếc tàu vỏ thép vừa đóng xong đã hư máy không ra khơi được.
Bên đóng tàu và bên cung cấp thiết bị đùn đẩy trách nhiệm khiến ông Liền điêu đứng.
Thiết nghĩ đã đến lúc các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Nam.
Cần phải làm rõ trách nhiệm và có biện pháp xử lý kịp thời.
Để con tàu của ông Liên được ra khơi đánh bắt hải sản.
góp phần bảo vệ biển đảo quê hương.